Nhiều quốc gia trên thế giới như Mỹ, Pháp, Trung Quốc, tại thủ đô đều có cột mốc km số 0.
Mới đây, trong một dự án cải tạo xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu quận Hoàn Kiếm nghiên cứu bổ sung một số hạng mục cột mốc km số 0 tại Hồ Hoàn Kiếm.
Rất nhiều người đang mong chờ cột mốc này sẽ mang lại những ý nghĩa đặc biệt.
Từ năm 2009, Phó giáo sư tiến sĩ Hà Đình Đức đã là người đầu tiên có ý tưởng về đặt cột mốc km số 0 tại Hồ Hoàn Kiếm.
Hà Nội là trung tâm của cả nước, vì thế rất cần có một cột mốc km đánh dấu tâm điểm của mình.
Ghi nhận như là nơi khởi đầu cho mọi con đường.
Đây sẽ là một tọa độ để kể từ đó có những đơn vị đo lường đến những địa danh, những địa điểm khác trên cả nước.
Đã 8 năm qua, ông rất vui mừng vì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định sẽ thực hiện hóa ý tưởng này.
Thường là trên thế giới, các thủ đô đều có một cái điểm gốc.
Tức là điểm khởi sự của mọi con đường và mọi con đường.
Thủ đô. Đấy. Thì cái này nó mang ý nghĩa tượng trưng chứ không phải là nó mang ý nghĩa về mặt đo lường.
Gắn bó với Hồ Hoàn Kiếm từ hàng chục năm nay, nhà báo Hà Hồng còn lập hẳn một trang web.
Hoankiem.org đăng tải những bài nghiên cứu về Hồ Hoàn Kiếm, tình yêu với Hồ Hoàn Kiếm.
Theo anh, hồ là một bảo tàng sống và việc có thêm cột mốc km số 0 sẽ là một di tích văn hóa.
Du lịch, một điểm nhấn, tặng thêm ý nghĩa đặc biệt của địa danh này.
Người ta nói rằng là nếu mà ai đến Pháp thì cố mà đến đó, đứng chụp ở cái vị trí km số 0.
Và nếu anh chụp được đến vị trí đó và chụp được ảnh hoặc đứng ở đó thì anh sẽ có cơ hội trở lại.
Với cái mảnh đất Paris hoa lệ vậy cũng như là châu Âu.
Và tôi hy vọng rằng là sau khi Hà Nội đặt một cái vị trí km số 0 tại Hồ Hoàn Kiếm.
Thì rất nhiều người, nhất là khách quốc tế sẽ đến đây chụp ảnh.
Sẽ đến đây xem và họ cũng nghĩ như chúng ta là họ rất là mong nhờ có đến đây mà họ sẽ có nhiều dịp quay trở lại với Hà Nội, thủ đô yêu dấu của chúng ta.
Trên thế giới, nhiều quốc gia đã xây dựng cột mốc số ở trong thủ đô.
Nó không chỉ có ý nghĩa như một tiêu điểm để thống nhất quản lý lãnh thổ của đất nước.
Mà còn là một điểm du lịch thú vị và bất kỳ khách du lịch nào cũng muốn tìm đến để chụp ảnh lưu niệm.
Vì thế rất nhiều du khách tỏ ra thích thú trước việc Hà Nội sẽ có cột mốc km số 0.
Nếu Hà Nội có một cột mốc như thế thì đó sẽ là điểm rất thú vị.
Washington DC hay Paris cũng có.
Đó là dấu mốc để bạn có thể nhận diện được địa danh mình đang đến.
Tôi nghĩ không chỉ những người dân tại đây mà du khách sẽ rất thích thú được chụp ảnh ở đó.
Mình cũng rất muốn là cứ đặt chân đến đâu mình cũng muốn chụp ảnh tại cái km số 0 đó.
Để mình lưu lại kỷ niệm là mình đã đến cái địa phận đó.
Và mình đã đến những nơi mà trung tâm.
Tức là những cái nơi mà trung tâm của các cái địa danh mà mình đã đi đến.
Những cột mốc biên giới, cột mốc tọa độ hay cột mốc số.
Luôn là những điểm dừng chân với nhiều ý nghĩa.
Cùng với tháp Rùa, tháp Hòa Phong, Bưu điện Hà Nội, cầu Thê Húc.
Cột mốc km số sẽ mang lại những ý nghĩa đặc biệt.
Tăng thêm giá trị văn hóa tinh thần cho không gian Hồ Hoàn Kiếm.
Một địa danh mà bất kỳ ai cũng muốn đặt chân khi đến thủ đô.